Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày, do đó dự báo lưu lượng khách đổ về khu du lịch quốc gia Sapa sẽ rất lớn, kèm theo lượng phương tiện tham gia giao thông thì tăng cao đột biến.
Vì vậy, để bảo đảm điều kiện tốt nhất cho du khách đến tham quan nghỉ dưỡng, những ngày qua các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã chủ động triển khai nhiều biện pháp nhằm giữ gìn, bảo đảm trật tự tại Sapa.
Để bảo đảm các nhà hàng khách sạn không tăng giá trong những ngày lễ, tỉnh Lào Cai đã triển khai đồng loạt các đoàn thanh tra kiểm tra, niêm yết giá công khai đối với các cơ sở kinh doanh, đồng thời thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền, thông báo đường dây nóng để du khách biết và phản ánh khi có hiện tượng nâng giá tại các điểm kinh doanh.
để bảo đảm các nhà hàng khách sạn không tăng giá trong những ngày lễ tỉnh lào cai đã triển khai nhiều biện pháp nhằm giữ gìn bảo đảm các nhà hàng khách sạn không tăng giá trong những ngày lễ tỉnh lào cai đã triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền thông báo đường dây nóng để du khách biết và phản ánh khi có hiện tượng nâng giá tại các điểm kinh doanh
Đặc biệt là trong vấn đề kê khai giá, niêm yết giá và bán đúng giá đã kê khai và niêm yết.
Tỉnh Lào Cai cũng đã triển khai tháo dỡ các chợ tạm, công trình lấn chiếm hành lang vỉa hè, bảo đảm an toàn giao thông, đồng thời thông báo cấm các loại xe tải từ ba chục trở lên, xe có tổng tải trọng từ 16 tấn trở lên lưu thông trên tuyến đường từ Sapa đến thành phố Lào Cai và ngược lại. Bố trí lực lượng trực, tuần tra phân luồng đối với các vị trí trọng điểm toàn tuyến quốc lộ 4D đoạn từ thành phố Lào Cai đi Sapa.
Huyện Sapa chúng tôi triển khai trên toàn tuyến quốc lộ 4D. Cái mục đích chính là để cho các cái tuyến du lịch Sapa Lào Cai được thông suốt và đạt cái an toàn giao thông trên toàn khu vực.
Chúng tôi sẽ đưa toàn bộ những bà con khi bán hàng rong tại các cái tuyến đường vào tập trung ở một chỗ.
Huyện Sapa cũng đã chủ động bố trí các bãi để xe cho du khách tránh ủn tắc, đồng thời chuẩn bị khoảng 150 xe taxi.
Nhiều xe ô tô điện và xe buýt để vận chuyển du khách đến các điểm du lịch.